Tại nghĩa trang liệt sĩ tỉnh Bình Thuận đã diễn ra lễ truy điệu và an táng 9 hài cốt liệt sĩ.
Hy sinh trong thời kỳ kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai phối hợp cùng Ban Chỉ huy quân sự tỉnh.
Cũng vừa tổ chức đưa 13 hải cốt liệt sĩ cùng các di vật về nghĩa trang liệt sĩ huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Để chuẩn bị lễ truy điệu.
9 hài cốt liệt sĩ được các đội quy tập hài cốt liệt sĩ của tỉnh Bình Thuận và các địa phương tìm kiếm và phát hiện.
Trong thời gian gần đây.
Trong đó, tại địa bàn huyện Hàm Thuận Bắc tìm thấy 5 mộ liệt sĩ hy sinh trong thời kỳ kháng chiến chống Pháp.
Tại núi Sa Thô, thôn Lâm Giang, xã Hàm Chí và một mộ liệt sĩ hy sinh trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Tại thôn Dốc Lăng, xã Thuận Minh.
Tại huyện Hàm Thuận Nam có hai mộ liệt sĩ hy sinh trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Được tìm thấy tại khu vực suối sâu, xã Hàm Cần và tại thôn Dân Thuận, xã Hàm Thạnh.
Tất cả các hài cốt liệt sĩ được tìm thấy đều chưa xác định được tên tuổi và quê quán.
Từ sau ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước đến nay, tỉnh Bình Thuận đã quy tập được.
Gần 10.000 hài cốt liệt sĩ đưa vào nghĩa trang liệt sĩ tỉnh và nghĩa trang liệt sĩ các địa phương trong tỉnh.
Tại Đồng Nai, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh cho biết sau khi kết thúc khai quật.
Bước đầu các cơ quan chức năng xác định hố chôn mộ liệt sĩ tập thể tại xã Bàu Cạn, huyện Long Thành.
Có 13 bộ hài cốt liệt sĩ. Trước đó, nhận được tin báo của người dân phát hiện nhiều xương cốt người.
Khi đang san lấp đất, Ban chỉ huy quân sự huyện Long Thành phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tiến hành khai quật trong phạm vi rộng khoảng 50 m hai. Kết quả, lực lượng chức năng thu thập được rất nhiều.
Di vật như võng, bạt, dép dâu, bình nước, dụng cụ y tế, đồng hồ, bút máy và nhiều xương cốt.
Hiện toàn bộ số hài cốt cùng di vật của các liệt sĩ được quy tập về nghĩa trang liệt sĩ huyện Long Thành.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai đang tích cực phối hợp với Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Và các ngành liên quan xác định đơn vị, danh tính các hài cốt để liên hệ thân nhân gia đình các liệt sĩ.
Và tổ chức lễ truy điệu, an táng.